Hittite, đế chế hoàng kim vùng Trung Đông và sự biến mất không dấu vết.
Đế chế Hittite, một siêu cường quốc trong thời đại đồ đồng, xuất hiện vào khoảng năm 1600 trước công nguyên.
Tồn tại đến năm 1178 trước công nguyên thì suy tàn và biến mất một cách khó hiểu.
Dân tộc Hittite từng thống trị toàn bộ Tiểu Á và Syria và cũng từng là đối thủ ngang sức với đế chế Ai Cập cổ đại hùng mạnh.
Chính vì sự biến mất đầy khó hiểu mà đến tận thế kỷ 20, quy mô thực sự của đế chế Hittite mới được tiết lộ.
Học giả người Pháp Félix Marie Charles Tessier phát hiện ra tàn tích Hittite đầu tiên vào năm 1800.
Nhưng ông đã không nhận ra chúng là của thời kỳ Hittite.
Bước sang đầu thế kỷ 20, các nhà khảo cổ đã tìm thấy những dấu vết của nền văn minh Hittite.
Và cũng.
Từ đây, các cuộc khai quật được thực hiện.
Đống đổ nát của Hattusa, thủ đô của đế quốc Hittite, đã được phát hiện tại một địa điểm cách Ankara 150 km về phía đông.
Thủ đô Hattusa được bao quanh bởi sông Halys, người Hittite gọi là Marat Santiya.
Trước đây nó từng là thủ đô của người Haiti, nhưng vào khoảng năm 1900 trước công nguyên, vương quốc Haiti đã bị Hittite xâm chiếm.
Tên nước Hittite cũng xuất phát từ cái tên Haiti này.
Đây là một khu vực gồ ghề và lộng.
hittite là một khu vực gây và lộng đồng gió cao khoảng một hai trăm linh mét so với mực nước biển
Hattusa ngày nay nằm ở phía bắc thủ đô Ankara, thuộc đất nước Thổ Nhĩ Kỳ.
Năm 1986, UNESCO đã công nhận Hattusa là di sản văn hóa thế giới.
Tuy đã trải qua hàng nghìn năm lịch sử với ảnh hưởng của thời gian và khí hậu.
Nhưng nhiều công trình và tượng đá ở đây vẫn còn trong tình trạng nguyên vẹn và được bảo quản tốt.
Đền thờ, dinh thự hoàng gia, công sự, các đồ trang trí và những trụ đá chạm khắc phù điêu.
Giúp các nhà nghiên cứu hình dung ra đế chế Hittite hùng mạnh đã ảnh hưởng tới một khu vực rộng lớn.
Kéo dài từ Anatolia đến miền Bắc Syria trong khoảng 200 năm.
Bên cạnh đó, các cuộc khai quật đã đi đến kết luận.
Người Hittite là tộc dân sống ở Anatolia, Tiểu Á cổ đại.
Họ sử dụng ngôn ngữ Anatolian, một ngôn ngữ thuộc hệ ngôn ngữ Ấn-Âu.
Trong các cuộc khai quật không thường xuyên ở Hattusa bắt đầu từ năm 1900.
Nhà khảo cổ học Hugo Quickler đã tìm thấy kho lưu trữ hoàng gia với 10.000 phiến đá.
Được ghi bằng hình nêm Akkadian và chữ Ai Cập từ thời Kheta.
Ông cũng đã chứng minh rằng những tàn tích ở đây là phần còn lại của một thủ đô.
thuộc một đế quốc có lúc đã kiểm soát cả miền Bắc Syria.
Trong những năm 1920, sự quan tâm đến Hittite tăng lên cùng với sự ra đời của Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ hiện đại.
Thu hút sự chú ý của các nhà khảo cổ như Hallett Campbell.
Hay Tasin Orguk. Kết quả là các chữ tượng hình của người Hittite đã được giải mã.
Trong thời kỳ này, lĩnh vực mới Hittitology ra đời, ảnh hưởng đến việc đặt tên cho các tổ chức.
Chẳng hạn như ngân hàng quốc doanh Etibank, Bảo tàng Văn minh Anatolian ở Ankara.
Cách thủ đô Hittite 200 km về phía tây, là nơi triển lãm toàn diện nhất về các hiện vật Hittite trên thế giới.
Đến nay, người ta đã thu thập được khoảng 30.000 phiến đá có khắc chữ Hittite.
Việc giải mã các ký tự này đưa nhân loại tìm lại kỹ hơn về một nền văn minh rực rỡ.
Với nhiều điểm lạ trong nghi lễ và hệ thống tổ chức nhà nước.
Đa số các ghi chép lịch sử cho rằng vương quốc Hittite được chia thành ba thời kỳ.
Gồm Cổ Vương quốc từ 1750 đến 1500 trước công nguyên, Trung Vương quốc từ
Và Tân Vương quốc từ 1430 đến 1180 trước công nguyên.
Thời cổ vương quốc được mở đầu bằng việc phế truất vua Anita của nước láng giềng Kusara vào năm 1700 trước công nguyên.
Thành phố Hattusa cổ đại đã đánh lui được cuộc tấn công của Sargon Đại Đế, Naram-Sin Đại Đế và đã trải qua một trận hỏa hoạn.
Không lâu sau trận hỏa hoạn, thành phố được xây dựng lại nhờ vua Hattuasili đệ.
Nhất. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng thành phố Hattusa cổ đại được đặt theo tên của vị vua đã xây dựng nó.

Cùng với con trai và anh em của mình đã tấn công và chiếm đoạt những lãnh thổ khác bằng vũ lực.
Những người con của Hattualisi đệ nhất chiếm giữ và cai quản một thành phố.
Nhưng khi các vùng đất mới phát triển thịnh vượng, người này đã nổi dậy chống lại chính cha của mình.
Cuối cùng, Hattualisi đệ nhất chọn cháu trai của mình là Mursili là người kế thừa.
vua telibinus được coi là vị vua cuối cùng của thời kỳ cổ vương quốc
Được coi là vị vua cuối cùng của thời kỳ cổ vương quốc.
Cái chết của ông là sự khởi đầu của giai đoạn kéo dài tạo nên đế quốc Hittite.

Venus rơi vào tay của Hanigalbat.
Sau đó họ lại đầu hàng người Ai Cập.

Tân Vương quốc thực sự bắt đầu với sự trị vì của Suppiluliuma đệ nhất.
Vị vua này là người đã nắm giữ lịch sử của Trung Đông trong thế kỷ 14 trước công nguyên.
Những nhà nghiên cứu cho rằng ông lên ngôi vào khoảng năm 1380 và đã trị vì trong khoảng 4 thập kỷ.
Trong những năm đầu của triều đại, Suppiluliuma đệ nhất đã hợp nhất quê hương Hittite.
Và tăng cường khả năng phòng thủ của Hattusa.
Các bức tường được xây dựng bao quanh diện tích hơn 120 hecta.
Đế chế Hittite bắt đầu mở rộng về phía đông và hầu hết các thành phố phía bắc của Syria.
Dưới triều đại của Suppiluliuma đệ nhất, các vương quốc Mitanni và vùng Levant màu mỡ.
Các thành phố cảng Pylos đã trở thành một phần của đế chế Hittite.
Suppiluliuma đệ nhất cuối cùng đã chết trong trận dịch năm 1322 trước công nguyên.
Người ta cho rằng những nô lệ Ai Cập do ông bắt về trong những chuyến đi chinh phục đã mang theo bệnh dịch hạch.
Trải qua nhiều vương triều, tới thời đại của vua.
Muwatalli đệ nhị, bản hiệp ước hòa bình cổ xưa nhất thế giới đã được hình thành sau trận chiến giữa Hittite và Ai Cập.
Lãnh thổ Hittite có địa lý rất đa dạng, bao gồm những đồng bằng cỏ rộng lớn, có núi, biển, thung lũng, sông và cả sa mạc.
Nền kinh tế của quốc gia này dựa vào nông nghiệp.
Các cây trồng chính là lúa mì và lúa mạch, phải mất ít nhất 22.000 hecta đất canh tác để đáp ứng nhu cầu hàng năm của người dân.
Chăn nuôi trong nước.
Bao gồm gia súc như cừu, dê và lợn.
Đất nước Hittite thịnh vượng chủ yếu nhờ vào sự kiểm soát các tuyến đường thương mại và nguồn kim loại.
Họ hiểu rõ tầm quan trọng của miền Bắc Syria, nơi có những tuyến đường quan trọng nối liền cửa Cilician với Mesopotamia.
Mặc dù thuộc thời kỳ đồ đồng nhưng người Hittite lại là những công dân đầu tiên của thời kỳ đồ sắt.
Kết luận này dựa trên những phát hiện khảo cổ học tại thành phố Hattusa.
Chúng có niên đại vào khoảng thế kỷ 14 trước công nguyên.
Tuy nhiên, vũ khí của người Hittite chủ yếu làm bằng đồng, còn vũ khí bằng sắt rất hiếm, quý giá và được coi như một công cụ để trao đổi hàng hóa.
Những chiến binh Hittite nổi tiếng trong việc chế tạo và sử dụng chiến xa.
Những chiến xa của họ được minh họa lại trên những tấm kim loại được tìm thấy ở Carchemish.
Hoàng đế Hittite cũng chính là vị tư tế tối cao.
Tôn giáo của người Hittite là một sự hòa trộn.
Nó kết hợp các yếu tố phổ biến của vùng bản địa Anatolia.
Với một số ảnh hưởng từ bên ngoài, chủ yếu là của Horian Norigin.
Những ảnh hưởng này được thể hiện rõ nhất trong các ngôi đền đá cắt của Yazılıkaya.
Người Hittite thường xây dựng các đền thờ thần bão tố và vợ của thần là các nữ thần đất.
Đây là một bằng chứng cho thấy một xã hội mẫu hệ đã xuất hiện từ sớm.
Thần Bão Tố là người đứng đầu trong số các vị thần.
Ông là vị thần chiến đấu và chiến thắng các cuộc xâm lăng.
Đền thờ lớn nhất ở Hattusa là trung tâm tôn giáo của đế chế Hittite.
Hoàng đế Hittite cũng chính là vị tư tế tối cao của vương quốc.
Vị vua này vừa đảm nhận trọng trách điều hành đất nước, vừa điều phối các buổi lễ tôn giáo, vừa xuất quân đi xâm lược.
Xung quanh ông là tầng lớp các quý tộc và chức sắc, thường có quan hệ gia đình.
Vua chia các thành phố quan trọng cho các thành viên trong gia đình cai trị.
Trong nhiều thế kỷ sau, nguyên tắc này đã được mở rộng ra đến cả chư hầu bản xứ.
Những người đã trở thành thành viên của gia đình nhà vua.
Vai trò kép của nhà vua rất hữu ích trong việc thống nhất văn hóa của vương quốc đa dạng của các dân tộc Hittite.
Mỗi năm, nhà vua và cũng là nhà tư tế đứng đầu tôn giáo sẽ có một chuyến vi hành rộng rãi để chủ tọa tại các buổi lễ hội.
Sự xuất hiện cá nhân này đã mang lại những đóng góp phong phú cho văn hóa tôn giáo và giúp ổn định vương quốc hơn.
Các dấu tích về tôn giáo của Hittite đã được phát hiện ít hơn hẳn so với những người đương thời ở Babylon và Ai Cập.
Thế nhưng, chỉ một vài bức tượng bằng đồng và đá.
Những con dấu và chạm khắc đá vẫn có thể chứng minh nhiều điều về khả năng nghệ thuật của người Hittite.
Một biểu tượng trường tồn trong các tác phẩm nghệ thuật mang màu sắc tôn giáo của người Hittite là đại bàng hai đầu.
Một thiết kế đã được truyền qua nhiều đời và được chấp nhận bởi nhiều nền văn hóa khác trong suốt thời đại.
Từ Byzantium đến Nga, Hittite sử dụng chữ khắc cuneiform để viết cùng với chữ Luwili.
Quá trình trở thành đế quốc hùng mạnh và suy tàn.
Thời kỳ phát triển thịnh vượng nhất của người Hittite là vào khoảng thế kỷ 14 trước công nguyên.
Với lãnh thổ gồm phần lớn Anatolia, Tây Bắc Syria và phía trên của vùng Mesopotamia.
Đế chế Hittite bắt đầu mở rộng lãnh thổ của họ trong khoảng năm 1900 trước công nguyên.
Họ dùng những đối sách vừa mềm vừa cứng rắn về cả mặt vũ trang lẫn mặt ngoại giao.
để đưa các thành bang cùng các tiểu vương quốc tại Tiểu Á trở về dưới trướng của Hittite.

Vương quốc Hittite trải qua rất nhiều giai đoạn, có lúc bành trướng, có lúc bị thu hẹp.
Cho đến tận năm 1400 trước công nguyên.
Một loạt các vị vua dũng mãnh đã mở rộng đế chế trên toàn bộ Tiểu Á.
Vào trong lãnh thổ của Syria và vượt ra ngoài phận địa của sông Euphrates.
Sự xâm chiếm vùng đất Syria màu mỡ đã đưa Hittite vào cuộc xung đột với Ai Cập.
Những người cũng đang đi tìm cách thống trị khu vực này.
Trong rất nhiều thế hệ, Hittite và Ai Cập luôn là đối thủ của nhau.
Trong cả ngoại giao lẫn quân sự.
Trận chiến Kadesh lẫy lừng năm 1274 trước công nguyên.
Diễn ra gần biên giới của Syria và Lebanon ngày nay.
Là trận đánh sử dụng những chiến xa lớn nhất trong lịch sử.
Và đó cũng là trận cho thấy sức mạnh quân sự của hai cường quốc.
Trận chiến sau đó được người Ai Cập mô phỏng lại.
Được đưa vào cả thơ ca, sử thi.
Thậm chí còn được viết lại bằng một văn tự chính thức để lưu trữ.
Sau nhiều năm bế tắc vì những cuộc tranh giành không có hồi kết.
Hai cường quốc cuối cùng đã ký kết hiệp ước hòa bình và tương trợ lẫn nhau.
Nguyên nhân cốt yếu để hai bên ký kết hiệp định này.
Có lẽ là do họ nhận thấy mối đe dọa mang tên Assyria ở phía đông.
Một bản sao của hiệp ước đã được khắc bằng chữ tượng hình.
Trên tường của một ngôi đền ở Ai Cập tại Karnak.
Và trên một văn tự bằng đất sét của người Hittite được tìm thấy tại Hattusa.
Hiện nó đang được lưu ở Bảo tàng Khảo cổ học ở Istanbul.
Sang nửa cuối thế kỷ 13, nội chiến và sự tranh giành ngai vàng.
Cùng với các mối đe dọa từ bên ngoài đã làm suy yếu Hittite.
Tudhaliya đệ tứ là vị vua Hittite mạnh mẽ cuối cùng.
Chống lại sự xâm lấn của người Assyria.
Ông cũng đã có nhiều trận hải chiến chống lại Alasia ngoài khơi bờ biển đảo Síp.
Nhưng cuối cùng thì Hattusa cũng chìm trong biển lửa.
Trước sự tấn công của Cascade, Riya và Briget, những kẻ xâm lược.
Vào khoảng năm 1178 trước công nguyên, đế chế sụp đổ.
Hittite biến mất trên bản đồ Anatolia.
Thay vào đó là sự xuất hiện của một số tiểu vương quốc.
gọi là Neo Hittite.
Những tiểu vương quốc này nằm rải rác ở Anatolia và miền Bắc Syria.
Nam Hittite trở thành các chư hầu dưới quyền kiểm soát của người Assyria.
Thuộc triều đại của vua Sargon Đệ Nhị.